Trong thời gian qua, nhiều hình thức, hoạt động trợ giúp pháp lý khác nhau đã được tổ chức và triển khai sâu rộng trên cả nước.
Nhiều người khuyết tật đã được tư vấn pháp luật và tham gia tố tụng để bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp.
Và tại tỉnh Ninh Bình, việc trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật đã được đẩy mạnh thông qua nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Góp phần giúp người khuyết tật nâng cao nhận thức về pháp luật, xóa bỏ rào cản về tinh thần, vươn.

Đây là một buổi trợ giúp pháp lý lưu động do Trung tâm trợ giúp pháp lý, Sở Tư pháp tỉnh Ninh Bình cùng Hội người khuyết tật tỉnh Ninh Bình phối hợp tổ chức.
Nhằm cung cấp thông tin cũng như tư vấn về các vấn đề liên quan tới pháp luật cho cộng đồng người khuyết tật trên địa bàn tỉnh.
Tại những buổi như thế này, cộng đồng người khuyết tật ở đây có thể được biết thêm những thông tin, chính sách, văn bản pháp luật mới dành cho người khuyết tật.
Đồng thời cũng được giải đáp mọi thắc mắc liên quan tới các chế độ bảo trợ xã hội, về trình tự, thủ tục hưởng trợ cấp xã hội.
Các vấn đề liên quan đến quyền của người khuyết tật mà không phải mất bất kỳ một khoản chi phí nào.
Theo số liệu thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Ninh Bình, hiện nay trên địa bàn tỉnh Ninh Bình có trên 23.000 người khuyết tật.
Thuộc các dạng tật khác nhau như khuyết tật vận động, câm, điếc, mù bẩm sinh và phần lớn sống ở vùng nông thôn.
Những người khuyết tật ở đây.
Thường gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống, sinh hoạt hàng ngày và có không ít hạn chế trong việc tiếp cận pháp luật.
Nhận thức về pháp luật cũng như tiếp cận các dịch vụ pháp lý miễn phí. Công tác trợ giúp pháp lý đối với người khuyết tật ở địa phương cũng như là trong tỉnh Ninh Bình thì vô cùng quan trọng và rất là cần thiết. Bởi vì người khuyết tật đã là người khuyết tật thì là phái yếu thế, cho nên là cái nhận thức, sự học tập rồi cái dân trí nó cũng ở cái mức độ rất là khiêm tốn.
Nên rất cần thiết phải có cái trợ giúp pháp lý kể về để người ta hiểu được về chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Và thực hiện đúng cái pháp luật nghĩa vụ của một công dân.
Tôi xin nói thêm là người khuyết tật người ta thường nghĩ rằng là người ta có những cái đặc thù.
Rồi có những cái đặc điểm riêng cho nên là có thể là người ta không thực hiện một cách rất là nghiêm chỉnh về chế độ chính sách.
Chính vì thế rất cần phải trợ giúp pháp lý để người ta hiểu đúng mức, dù là bất kể một ai đều là cái làm tốt nghĩa vụ.
Của một công dân.
Hoạt động trợ giúp pháp lý rất là có ý nghĩa gia đình tôi và tất cả mọi người khác nữa.
Gia đình tôi là một gia đình rất là khó khăn, kể cả vật chất, tinh thần.
Nên là con tôi nó dại, nên là tôi thấy là bản chất của gia đình tôi không đủ khả năng để đối chấp với người ta.
Mà người ta rất là ngoan cố. Gia đình tôi phải tìm đến cái cơ quan này để người ta giúp đỡ, trợ giúp cho cháu và gia đình tôi.
Đối với các đối tượng.
Là người khuyết tật, đa số vướng mắc của họ thường xoay quanh các chế độ bảo trợ xã hội.
Về trình tự, thủ tục hưởng trợ cấp xã hội, các vấn đề liên quan đến quyền của người khuyết tật và các vấn đề khác trong cuộc sống hàng ngày.
Tuy nhiên, do nhiều hạn chế và khó khăn nên thông thường người khuyết tật không biết tới hình thức trợ giúp pháp lý.
Và không biết làm sao để được nhận sự trợ giúp pháp lý trong các trường hợp có vấn đề xảy ra.
Anh Phạm Văn Hùng ở đội 1, xóm Hà.
Đông, xã Khánh Hải, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình là người bị khuyết tật về thần kinh.
Sau hai lần bị ngã và chấn thương vùng sọ mặt.
Từ đó tới nay, anh không còn khả năng lao động, chỉ quẩn quanh ở nhà phụ giúp việc lặt vặt những lúc tỉnh táo.
Bố bỏ nhà đi từ khi anh còn trong bụng mẹ đến nay đã hơn 40 năm.
Ba đứa con còn nhỏ dại, một mình vợ anh phải chạy đôn chạy đáo lo công việc gia đình.
Mẹ anh nay cũng đã tuổi cao, sức yếu.
Muốn được tặng lại quyền sử dụng mảnh đất gia đình đang ở cho con trai.
Nhưng do giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của gia đình bị sai tên của mẹ anh Phạm Văn Hùng.
Nên đã nhiều năm nay, gia đình anh không thể làm được thủ tục cho việc tặng quyền sở hữu đất từ mẹ sang con.
Chỉ đến khi được giới thiệu và biết tới các hoạt động trợ giúp pháp lý.
Được các trợ giúp viên hướng dẫn tận tình các hồ sơ, giấy tờ có liên quan.
Gia đình anh mới giải quyết được vấn đề này.
Chạy đôn chạy đáo biết bao nhiêu năm về có sổ đỏ rồi.
Nhưng mà thật sự là không làm được.
Mà chỉ có mỗi là mẹ nhượng quyền sang tên cho con.
Chỉ vì đính chính sai có cái tên thôi mà khóc đứng khóc ngồi bao nhiêu năm qua không được.
Là hôm qua lên trợ giúp pháp lý là người đã tư vấn miễn phí và đã giúp cho gia đình.
Tôi là làm được cái sổ đỏ sang tên đính chính lại cho mẹ tôi.
Chứ còn nếu như không mà cứ ở cứ quanh nhà quê mà chả đi đến đâu.
Thì thực sự là cũng chả biết cái gì, cũng chả hiểu được cái gì.
Cũng như chồng chị Nguyễn Thị Hương, ông Nguyễn Đình Thức.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Ở thôn Tiền, xã Ninh Nhất, thành phố Ninh Bình là người khuyết tật nặng.
Trước đây do không biết tới các hoạt động trợ giúp pháp lý.
Nên ông không biết tự bảo vệ hoặc nhờ đại diện bảo vệ các quyền và lợi ích hợp pháp của mình trong cuộc sống.
Chia sẻ với chúng tôi, ông Thức cho biết.
Chỉ đến khi biết tới Trung tâm trợ giúp pháp lý nhà nước tỉnh Ninh Bình.
Được các trợ giúp viên pháp lý bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của ông.
Ông mới được bồi thường thiệt hại về sức khỏe.
Và bồi thường thiệt hại về tài sản.
Trong một vụ án tranh chấp bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng.
Cùng với đó, ông cũng được Trung tâm trợ giúp pháp lý nhà nước cử luật sư tham gia tố tụng.
Bảo vệ trong giai đoạn xét xử.
Khi tôi nghe được cái từ trợ giúp là tôi đã thấy là người giúp đỡ mình rồi. Và tôi chỉ hiểu được hai cái từ trợ giúp nghĩa là người ta giúp đỡ. Vâng, và giúp đỡ và trợ giúp và giúp đỡ về pháp lý. Thì tôi cũng chỉ hiểu được là khi mà họ giới thiệu như thế là đấy là cái tôi là người tàn tật thì sẽ được trợ giúp.
Từ khi mà có biết được trợ giúp pháp lý thì thấy là trợ giúp pháp lý là những người rất là tình cảm.
Và giúp đỡ là tận tình.
Từ đó là có những việc gì là tôi thấy là tự mình là đã yên tâm có người trợ cậy.
Để mà nhờ cậy rồi không phải.
Lo đêm lo ngày nữa.
Có thể nói, công tác trợ giúp pháp lý có một vị trí và vai trò quan trọng.
Trong việc cung cấp các dịch vụ pháp lý miễn phí cho người được trợ giúp pháp lý.
Giúp họ bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của mình.
Nâng cao hiểu biết pháp luật, ý thức tôn trọng và chấp hành pháp luật cho người dân nói chung.
Và các đối tượng được thụ hưởng dịch vụ trợ giúp pháp lý nói riêng.
Tuy nhiên, đối với các đối tượng là người khuyết tật.
Công tác này vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Và thách thức.
Bởi ngoài việc được hưởng các quyền.
Nghĩa vụ như mọi công dân khác.
Thì người khuyết tật còn cần được bảo vệ.
Và thực hiện những quyền ưu tiên dành riêng cho họ. Cái trợ giúp pháp lý nó có một cái tầm ảnh hưởng rất là lớn đối với người.
Của nhà nước có liên quan đến cái người khuyết tật và nhằm cái mục đích là bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho người khuyết tật. Hiện nay thì có nhiều người mà chưa biết và có những người không biết.
Đến cái chương trình trợ giúp pháp lý miễn phí cho người khuyết tật.
Và hai nữa là cái mà để tiếp cận cái trợ giúp pháp lý này thì rất là khó.
Vì người khuyết tật ở Ninh Bình thì chủ yếu là những người khuyết tật ở vùng sâu, vùng xa.
Nên là cái điều kiện về tiếp cận về truyền thông thì nó cũng rất là khó.
Thế nên trong cái thời gian vừa qua thì hội cũng đã đẩy mạnh những cái truyền thông.
Về các buổi trợ giúp pháp lý.
Lưu động cho người khuyết tật tại các địa phương và cụ thể là đến từng thôn, từng xóm.
Mặc dù trong thời gian qua đã đẩy mạnh công tác truyền thông về trợ giúp pháp lý ở địa phương.
Nhưng vẫn còn một số cái hạn chế, đó là việc mà tổ chức các cái hình thức truyền thông.
Mở rộng với đối tượng người khuyết tật thì chưa được đầu tư nhiều.
Mà nhất là tập huấn cho những người được trợ giúp pháp lý.
Để mà trợ giúp cho những người khuyết tật là những trường hợp.

Khó khăn thứ hai đó là đầu tư về cơ sở vật chất.
Hay là tổ chức các cái hoạt động cho trợ giúp pháp luật cho người khuyết tật.
Nói riêng thì chúng tôi chưa có tổ chức một cái hoạt động riêng mà hầu như là lồng ghép.
Cái vấn đề thứ ba là ở tại cơ sở mới chỉ đang quan tâm về chế độ chính sách cho người khuyết tật thôi.
Chứ chưa quan tâm nhiều đến thực hiện cái chủ trương chính sách là xóa nghèo về pháp luật.
Cho nhân dân, nhất là ở vùng sâu vùng xa.
Xác định tầm quan trọng của việc trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật.
Trong những năm qua, tỉnh Ninh Bình đã quan tâm tổ chức các loại hình hoạt động trợ giúp pháp lý.
Để người khuyết tật biết thêm nhiều thông tin về quyền được trợ giúp pháp lý.
Theo đó, Sở Tư pháp tỉnh Ninh Bình đã chủ trì phối hợp với các ngành, các cấp ở địa phương.
Tổ chức tuyên truyền các văn bản pháp luật về trợ giúp pháp lý.
Và các văn bản hướng dẫn thi hành đến lãnh đạo chủ chốt của các cấp.
Các ngành và đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức ngành tư pháp, trợ giúp viên pháp lý.
Cộng tác viên trợ giúp pháp lý, luật sư, tư vấn viên pháp luật, thẩm phán, kiểm sát viên và điều tra viên.
Để nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các ngành, cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Đối với công tác trợ giúp pháp lý và trách nhiệm của các cơ quan tư pháp.
Các cơ quan có liên quan trong việc phối hợp giải quyết những vụ việc của đối tượng được trợ giúp pháp lý yêu cầu.
Cùng với đó, công tác hoạt động trợ giúp pháp lý hướng về cơ sở, công tác đào tạo, bồi dưỡng.
Nhằm nâng cao năng lực, đảm bảo chất lượng nguồn nhân lực là những nhiệm vụ trọng tâm luôn được quan tâm và chú ý.
Công tác phối hợp trợ giúp pháp lý trong hoạt động tố tụng trên địa bàn tỉnh được duy trì thường xuyên.
Công tác kiểm tra, giám sát luôn được chú trọng bằng việc xây dựng kế hoạch, chương trình cụ thể.
Và kịp thời theo dõi, phân loại, đánh giá chất lượng vụ việc trợ giúp pháp lý do luật sư cộng tác viên, trợ giúp viên pháp lý thực hiện.
Từ đó, chấn chỉnh hoạt động của một số câu lạc bộ, tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc về nguồn kinh phí hỗ trợ.
Đồng thời có định hướng cụ thể về nội dung sinh hoạt và mô hình hoạt động có thể lồng ghép với các câu lạc bộ pháp luật ở địa phương.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động, thu hút nhiều đối tượng tham gia. Chính vì xác định được cái tầm quan trọng việc trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật.
Để giúp họ được kịp thời tiếp cận các chính sách pháp luật của nhà nước.
Thì trung tâm đã tham mưu với Sở Tư pháp ban hành các kế hoạch trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật.
Theo từng giai đoạn và hàng năm.
Bên cạnh đó thì lồng ghép các cái buổi trợ giúp pháp lý lưu động về tại thôn phố xóm.
Mặt khác, thực hiện tư vấn pháp luật miễn phí cho tất cả mọi đối tượng là người khuyết tật.
Phối hợp với các cơ quan tiến hành tố tụng trên địa bàn tỉnh.
Khi mà có những vụ việc mà do họ thụ lý là thuộc đối tượng người khuyết tật.
Thì các cơ quan tiến hành tố tụng có công văn yêu cầu trung tâm cử người.
Bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho người khuyết tật.
Là bị can, bị cáo, đương sự và bị hại.
Trong các vụ án hình sự, dân sự, hành chính, lao động.
Để hỗ trợ cho người khuyết tật thì đối với Sở Lao động Thương binh Xã hội đã tham mưu.
Ban hành các chính sách liên quan đến.
Thực hiện các chính sách đối với người khuyết tật.
Và thực hiện các chi trả đối với người khuyết tật trên địa bàn tỉnh.
Ngoài ra thì Sở Lao động Thương binh Xã hội cũng đã phối hợp với các sở ngành liên quan.
Tuyên truyền phổ biến các chính sách đối với người khuyết tật.
Đặc biệt là cái việc quan tâm trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật.
Chúng tôi đã phối hợp rất tích cực với trung tâm trợ giúp pháp lý.
Thuộc Sở Tư pháp hay là một số sở ngành liên quan như Sở Y tế, Sở Giáo dục Đào tạo.
Để thực hiện cái việc là tuyên truyền cũng như trợ giúp cho người khuyết tật.
Cũng như là người nhà của người khuyết tật nắm được các chính sách mà người khuyết tật được thụ hưởng.
Ngoài ra thì phối hợp với bệnh viện tâm thần của tỉnh.
Thực hiện cái đề án 1215 về cái việc là tập huấn hỗ trợ cho các gia đình.
Người bị rối nhiễu tâm trí, tâm thần, rối nhiễu tâm trí trên địa bàn tỉnh.
Để hướng dẫn kỹ năng về chăm sóc cho người tâm thần, người rối nhiễu tâm trí.
Có thể thấy trong thời gian qua, mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn và thách thức.
Nhưng các hoạt động trợ giúp pháp lý nhà nước tỉnh Ninh Bình đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Trở thành một địa chỉ tin cậy, quen thuộc dành cho người nghèo.
Và các đối tượng chính sách xã hội nói chung và người khuyết tật nói riêng.
Đây cũng là một mô hình thiết thực và ý nghĩa nhằm giúp người dân xóa nghèo về pháp luật.
Tuy nhiên, để đạt được kết quả cao hơn nữa.
Cũng đòi hỏi sự quan tâm ủng hộ, giúp đỡ của các cơ quan, tổ chức, các đoàn thể xã hội và cá nhân.
Dành cho hoạt động trợ giúp pháp lý.
Bởi trợ giúp pháp lý không chỉ là trách nhiệm của nhà nước mà còn là việc làm của toàn xã hội.
Vâng, có thể thấy, dù còn nhiều khó khăn.
Nhưng nhờ sự quan tâm của các cấp chính quyền, sự phối kết hợp giữa các tổ chức đoàn thể tại địa phương.
Hoạt động trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật.
Qua các hình thức trợ giúp pháp lý khác nhau đã đạt được những kết quả nhất định.
Bước đầu tạo điều kiện cho cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam được tiếp cận với các hoạt động trợ giúp pháp lý.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtina@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.